Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa tuyên phạt 6 bị cáo tổng mức án là 85 năm tù.
Về các tội nhận hối lộ và giả mạo trong công tác. Cả 6 bị cáo đều công tác tại Trung tâm đăng kiểm 6602D.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã câu kết với nhau nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện khi đến đăng kiểm.
Tại trung tâm đăng kiểm 6602D để bỏ qua lỗi cho đạt đăng kiểm.
Trong đó Trần Lập Nghĩa không phải là giám đốc trung tâm nhưng là người chủ mưu chỉ đạo các bị cáo còn lại.
Nhận hối lộ và bỏ qua các lỗi khi đăng kiểm.
Ngày 14 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang nhân viên tại trung tâm 6602D.
Đã đăng kiểm bỏ qua lỗi cho 44 phương tiện, nhận hối lộ 18,6 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra, từ ngày khai trương vào tháng 2 năm 2022 đến khi bị bắt quả tang.
Các bị cáo đã nhận tiền phụ thu của hơn 5.200 phương tiện không đạt chuẩn.
Với tổng số tiền hơn 2,4 tỷ đồng.
Vào ngày hôm qua, 5 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Anh Đức.
Sinh năm 1997 ở quận Tây Hồ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra, Vũ Anh Đức kinh doanh cà phê cùng mẹ ở phố Vệ Hồ, phường Xuân La.
Gần đây quán cà phê của Đức mâu thuẫn trong việc bán hàng với quán cà phê bên cạnh.
Vào chiều ngày 1 tháng 5, nhân viên hai quán cà phê trong lúc tranh giành khách có lời qua tiếng lại.
Chửi mắng nhau. Đức sau đó có sang nói chuyện nhưng không giải quyết được và đã có hành động xô xát.
Với người yêu của chủ quán cà phê. Hậu quả nạn nhân bị thương tích nặng, đang được điều trị tích cực.
Nhận thức được hành vi của mình, vào tối ngày 1 tháng 5, Đức đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Thanh Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực khóm Tân Đông A.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Việt Bình.
Cư trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bịch ni lông màu trắng, bên trong có ba bịch ni lông.
Chứa ma túy với tổng trọng lượng gần 10 gram ma túy và một số tăng vật khác có.
Liên quan, công an huyện Thanh Bình đang tạm giữ hình sự Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, Điện Biên đang là địa điểm thu hút khách du lịch nhất hiện nay.
Khi ngày kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đang cận kề.
Dù các hãng liên tục tăng tần suất khai thác nhưng các chuyến bay giữa Hà Nội và Điện Biên.
Đã hết sạch vé, trong khi chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn rất ít vé một chiều.
Theo thống kê.
Của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh, Điện Biên đón khoảng 10.000 lượt khách.
Từ mọi miền đổ quốc đổ về. Riêng ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại các điểm di tích có số lượng du khách tăng đột biến với khoảng 11.000 người.
Năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024 là sự kiện văn hóa kinh tế xã hội quy mô lớn.
gắn với kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ ngày bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2024, Điện Biên dự kiến sẽ đón khoảng 1,3 triệu lượt khách.